Nếu như vào những năm trước đây, tình trạng vận chuyển pháo lậu ở khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị diễn ra vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Thì vào năm nay, vào thời điểm này, các đối tượng buôn pháo lậu đã hoạt động mạnh nhằm tích trữ để tung ra thị trường trong dịp Tết.
Với thủ đoạn vận chuyển ngày càng tinh vi hơn, các đối tượng buôn lậu pháo đã gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong lúc tuần tra kiểm soát dọc sông Sepol, giáp danh giữa thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị và cụm bản Cát Túp Mã Hạt, huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phát hiện hơn 100 kg pháo được các đối tượng cất giấu trong các lùm cây dọc bờ sông.
Có như vậy mới giữ gìn cuộc sống bình yên cho người dân, để người dân đón một cái Tết đầm ấm, yên vui không tiếng pháo.